Thông tin từ Bộ Y tế cho biết, từ đầu năm 2019 đến nay, cả nước ghi nhận trên 80.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết, gấp 3 lần cùng kỳ năm 2018.
Trong đó có 6 trường hợp tử vong tại Bình Phước, Bình Thuận, Khánh Hòa, Quảng Bình, Tiền Giang và thành phố Hồ Chí Minh.
Các tỉnh có tỷ lệ ca mắc trên 100.000 dân cao nhất cả nước là Khánh Hòa, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Định, Phú Yên, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu, Ninh Thuận và Đồng Nai.
Theo Bộ Y tế, hiện nay là mùa cao điểm dịch, số ca mắc tăng cao tại nhiều tỉnh thành phố trong những tuần gần đây.
Dự báo số ca mắc mới sẽ gia tăng và có thể bùng phát trên diện rộng nếu không quyết liệt triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Để chủ động phòng chống dịch sốt xuất huyết, kiên quyết không để dịch bùng phát lan rộng và kéo dài, Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố yêu cầu Ủy ban nhân dân các cấp trực thuộc.
Chỉ đạo triển khai hoạt động diệt lăng quăng bọ gậy trên địa bàn ngay trong tháng 7 năm 2019 và duy trì một tuần một lần tại các vùng có nguy cơ cao.
2 tuần một lần tại các khu vực có chỉ số muỗi lăng quăng bọ gậy cao và 1 tháng một lần tại các khu vực còn lại, huy động các tổ chức ban ngành đoàn thể cùng tham gia diệt lăng quăng bọ gậy.